Khoảng 23 h ngày 27 tháng 5, tại cây xăng Hào Nam, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ cháy khiến cho một ô tô và một xe máy bị thiêu rụi.
Nguyên nhân được xác định là do tài xế ô tô lùi xe bất cẩn, tông trúng trụ cột bơm xăng.
Khiến xăng trào ra và bốc cháy.
Khi vụ cháy xảy ra, nhân viên của cây xăng đã kịp thời lấy bình cứu hỏa dập lửa và khống chế được đám cháy.
Đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Đống Đa đã điều hai xe chữa cháy tới hiện trường.
Nhưng đám cháy đã được dập tắt, rất may không có thương vong do ngọn lửa được khống chế từ sớm.